Sau một tháng triển khai thí điểm đỗ xe ô tô chẵn lẻ trên phố Thi Sách, thành phố Hà Nội.
Tình hình thực hiện và cũng như những ý kiến thực tế trong quá trình triển khai ra sao?
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo ghi nhận của chúng tôi, tuyến phố Thi Sách vào thời điểm trưa nay.
Tình hình đỗ xe theo đúng quy định được thực hiện một cách nghiêm túc.
Mặc dù đây là thời điểm được phản ánh là xe dồn về rất nhiều.
Do đây cũng là khu vực tập trung nhiều nhà hàng kinh doanh ăn uống. Người.
Dân sinh sống và kinh doanh trong khu vực cũng đánh giá khá tốt về tình hình đỗ xe theo quy định chẵn lẻ. Nói chung là xung quanh đây người ta đều là thực hiện rất là tốt.
Còn những cái xe nào mà nhưng mà cái điểm đỗ này nó vẫn hơi chật hẹp so với cả cái lượng xe ở xung quanh đây.
Thành ra là công an cũng rất vất vả trong việc là vẫn phải đuổi xe.
Song bên cạnh đó vẫn còn nhiều xe ô tô chưa thực hiện đúng quy định.
Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị.
Thực hiện đúng việc đỗ xe theo ngày chẵn lẻ.
Hàng ngày công an phường Ngô Thị Nhậm cũng đã liên tục kiểm tra đốc thúc và xử lý các trường hợp vi phạm.
Thực hiện theo cái kế hoạch của Sở Giao thông Vận tải và của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Thì công an phường Ngô Thị Nhậm đã xây dựng cái kế hoạch về việc tuyên truyền cho người dân.
Ở trên tuyến phố Thi Sách này và cũng như là phát trên loa cho người dân ở trên địa bàn.
Biết được cái việc tổ chức thực hiện việc đỗ xe theo ngày chẵn ngày lẻ.
Công an phường sau một thời gian tuyên truyền thì tất cả các hộ dân ở đây cơ bản đã chấp hành.
Cái việc đỗ xe theo đúng cái ngày của mình, thế nhưng mà một số các cái phương tiện ở nơi khác đến.
Người ta cũng chưa hiểu thì người ta đến đây thì người ta đã có cái sự vi phạm.
Thì công an phường cũng sau một tháng ra quân thực hiện việc triển khai việc tuyên truyền.
Thì cũng đã tiến hành xử phạt một số trường hợp vi phạm.
Tuy nhiên, sau một tháng thí điểm đỗ xe chẵn lẻ, người dân cũng có ý kiến cho rằng.
Một số điều còn chưa phù hợp, cần điều chỉnh.
Nói chung là cũng thực hiện đúng, nhưng mà khi nào mà không có chỗ đỗ xe.
Thì người ta vẫn lúng túng vì người ta không biết để xe ở đâu.
Vì đã được đỗ thì phải đảm bảo đủ chỗ để đỗ, chứ lại không có thì sẽ phát sinh những tiêu cực.
Ví dụ như là những người nhận trông xe thì sẽ đỗ sai quy định.
Thì những người nhận trông xe đấy người ta lại được tiền.
Đấy là cái thực tế. Còn đâu thì theo tôi nếu mà cố gắng được là để cả hai bên.
Và để tất cả các ngày, còn lại không thì thôi giải tán hết.
Tìm một bãi đỗ xe nào riêng cho ô tô.
Việc thực hiện đỗ xe chẵn lẻ mới đang thí điểm.
Tại một vài con phố của Hà Nội.
Bên cạnh những tín hiệu tích cực thì cũng cần có sự kiểm tra.
Giám sát chặt chẽ khu vực thí điểm, tránh xảy ra tình trạng tranh thủ lợi dụng.
Không có sự giám sát của các cơ quan chức năng để kinh doanh đỗ xe không theo đúng quy định.
Gây mất an ninh trật tự tại khu vực.